Hiện tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói riêng và các tỉnh Đông Nam Bộ nói chung đang ở vào những tháng cao điểm của mùa khô.
Nguy cơ cháy rừng đang ở cấp độ cực kỳ nguy hiểm.
Trước tình trạng nói trên, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang dồn sức để chủ động không để xảy ra các đám cháy lớn.
Bà Rịa Vũng Tàu là địa phương có diện tích rừng không lớn, nhưng phần lớn đất rừng lại nằm ở khu vực có độ dốc cao và địa hình phức tạp.
Dưới những tán rừng chủ yếu là thực vật dễ cháy nên hầu như năm nào rừng ở Bà Rịa Vũng Tàu cũng xảy ra cháy.
Mới đây nhất, trong tháng 3 năm 2018 đã xảy ra một vụ cháy lớn trên núi Nứa, xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu.
Khiến các lực lượng chữa cháy rừng phải hết sức vất vả mới khống chế được đám cháy.
Để chủ động phòng chống cháy rừng trong mùa khô năm nay, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo các lực lượng xây dựng nhiều phương án.
Để chủ động ứng phó với những diễn biến bất thường của thời tiết trong mùa khô năm nay.
Khu bảo tồn Bình Châu Vực Bửu thì có khoảng hơn 4.000 hecta là có cái người dân sinh sống và canh tác lâm nghiệp từ nông nghiệp ở trong đó.
Nên cái tình trạng cái nguy cơ cháy rừng rất là cao.
Bên cạnh đó thì khu vực ở núi Minh Đạm, núi Dinh thì có các cái cơ sở am cốc chùa chiền, các cơ sở tôn giáo sống trong rừng, thì cái du khách hoạt động hành hương du lịch trong các cái ngày lễ thì tương đối lớn nên tiềm ẩn cái nguy cơ cháy rừng rất là lớn đối với cái.
Thực tế cho thấy, phần lớn diện tích rừng của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đều nằm rất gần khu dân cư, các khu du lịch, cơ sở tôn giáo.
Tình trạng người dân sinh sống, đốt nương làm rẫy ngay trong rừng vẫn diễn biến phức tạp.
Đây chính là nguyên nhân tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng rất lớn trên địa bàn.
Để làm tốt công tác phòng chống cháy rừng từ nhiều năm nay.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bố trí lực lượng trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng phương tiện, dụng cụ, hậu cần phục vụ chữa cháy.
Tuy nhiên, về lâu dài, địa phương cần sớm di chuyển và bố trí những hộ dân này ra khỏi những khu vực rừng cần bảo vệ.
Có như vậy, việc bảo vệ và phòng chống cháy rừng ở Bà Rịa Vũng Tàu mới đạt hiệu quả cao.